Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật lúc 15 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, theo tin từ Sở Y tế Hà Nội, tính từ 6 giờ đến 12 giờ ngày 29 tháng 9, trên địa bàn thành phố ghi nhận thêm một ca dương tính mới với virus SARS-CoV-2 tại khu phong tỏa.
Ca bệnh mới này ở quận Long Biên liên quan đến chùm ca bệnh tại tổ 4 phường Việt Hưng.
Như vậy, trong sáng ngày 29 tháng 9, Hà Nội ghi nhận 2 ca mắc, gồm 1 ca tại khu cách ly và 1 ca tại khu phong tỏa.
Đúng 0 giờ sáng nay, ngõ 328, 330 đường Nguyễn Trãi, phường Thanh Xuân Trung, quận Thanh Xuân chính thức được gỡ phong tỏa sau hơn một tháng cách ly y tế để phòng chống dịch COVID-19.
Từ việc hai mẹ con ở ngõ 330 đường Nguyễn Trãi, phường Thanh Xuân Trung.
Đi xét nghiệm tại bệnh viện có kết quả dương tính, được Sở Y tế Hà Nội công bố vào sáng ngày 23 tháng 8.
Đến nay đã có hàng trăm ca nhiễm liên quan đến ổ dịch này.
Các bệnh nhân chủ yếu tập trung tại ngõ 328, 330 Nguyễn Trãi và khu vực lân cận.
Trong thời gian phong tỏa, toàn bộ người dân trong khu vực, nhân viên phục vụ phong tỏa đều được theo dõi sức khỏe thường xuyên.
Tất cả đều có sức khỏe bình thường, ổn định, không có triệu chứng ho, sốt.
Trong quá trình thực hiện phong tỏa, người dân cũng chấp hành tốt các quy định và giữ an ninh.
Như vậy, sau hơn một tháng cách ly y tế để phòng chống dịch covid mười chín.
Ngõ 328, 330 đường Nguyễn Trãi, phường Thanh Xuân Trung, quận Thanh Xuân đã chính thức được gỡ phong tỏa.
Hiện nay Hà Nội đang thực hiện nới lỏng giãn cách với việc không phân biệt các vùng đỏ, vàng, xanh.
Và nhanh chóng gỡ bỏ nhiều chốt chặn được lập lên trước đó.
Chỉ kiểm soát 23 chốt tại các cửa ngõ lớn ra vào thành phố.
Tuy nhiên, thực tế vẫn còn nhiều chốt chặn chưa được tháo rỡ hay chỉ tháo rỡ một phần.
Gây mất mỹ quan đô thị và ảnh hưởng đến đời sống của người dân khu vực.
Ngõ 612/50 phố Ngọc Khánh.
Hàng loạt phương tiện phải quay đầu khi gặp chốt cứng.
Còn nhiều người dân khu vực vẫn thản nhiên không đeo khẩu trang.
Luồn lách qua hàng rào để qua chốt.
Chung tình trạng này là chốt cứng.

Vậy những chốt này có tác dụng gì?
Kiểm soát dịch bệnh hay cản trở người đi đường.
Không thể vô lý giữa một cái con dốc Thọ Lão.
Là sinh hoạt của hàng bao nhiêu nghìn hộ dân.
Mà lại ngăn cách như thế này ảnh hưởng rất nhiều đến sinh hoạt của người dân đi lại.
Chúng tôi là những người dân thì chấp hành.
Trong cái đợt dịch vừa.

Nhưng mà khi đã có chủ trương tôi cứ nghĩ là.
Cái này phải mở ra để dân sinh hoạt động cho nó bình thường.
Cứ vào đây mà đến lúc chặn này thì lại phải đi vòng.
Một số khu vực khác thì ngay khi có chỉ thị mới của thành phố.
Lực lượng chức năng đã nhanh chóng tháo các hàng rào chắn cứng.
Thu dọn vật liệu, trả lại đường phố cho người dân di chuyển dễ dàng.
Chỉ còn duy trì các chốt cứng.
Đối với các địa bàn giáp danh.
Các khu vực phát hiện có ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Hoặc các khu phong tỏa.
Và được biết thì hiện nay phường Vĩnh Hưng cũng đang có các ca F0.
Giáp ranh với phường Nội Quy.
Do đó thì đối với các cái chốt cứng tại khu vực giáp ranh này.
Chúng tôi tiếp tục duy trì và có cử cắt cử lực lượng.
Công an, dân quân và cũng như là tổ covid cộng đồng.
Thường xuyên túc trực 24/7 để đảm bảo bảo vệ vùng xanh.
Việc duy trì kiểm soát bảo vệ thành quả chống dịch là tốt.
Thế nhưng không phải vì thế mà.
Quá lo lắng, áp dụng quá khắt khe.
Dập khuôn các biện pháp cũ, đặc biệt là trong trạng thái.
Nới lỏng giãn cách gây ảnh hưởng rất lớn đến sinh hoạt đi lại của người dân.
Sau khi nhậu say, một bị cáo trú tại xã Hòa Phong.
Huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng đã tông xe thẳng vào chốt kiểm soát.
Dịch covid 19 và đánh lực lượng công an làm nhiệm vụ tại đây.
Tòa nhân dân huyện Hòa Vang, thành phố Đà Nẵng vừa đưa ra xét xử.
Và tuyên phạt Nguyễn Hoàng Tâm 2 năm 6 tháng tù.
Về tội chống người thi hành công vụ.
Ngày 4 tháng 9, thời điểm Đà Nẵng đang áp dụng phong tỏa cứng.
Để phòng chống dịch covid mười chín, Tâm vẫn đi xe máy đến nhà bạn để nhậu.
Sau đó Tâm điều khiển xe về lại nhà thì gặp chốt kiểm soát dịch covid mười chín.
Do say xỉn, không làm chủ tốc độ nên khi bị lực lượng kiểm soát.
Ra hiệu lệnh dừng xe, Tâm đã không xử lý được và tông thẳng vào chốt kiểm dịch.
Không dừng lại ở đó, Tâm còn chửi bới thách thức tổ công tác.
Làm nhiệm vụ tại chốt và ngay lập tức bị khống chế.
Được biết, Tâm từng có một tiền án tàng trữ trái phép chất ma túy.
Vừa ra tù và chưa được xóa án tích lại tiếp tục vi phạm pháp luật.
Bản tin tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Liên quan đến vụ án tại công ty cổ phần Việt An và các công ty liên quan.
Lừa đảo chiếm đoạt đa số tiền trên 601 tỷ đồng của ngân hàng Việt.
Vietcombank chi nhánh An Giang. Sau khi mở rộng điều tra, Công an tỉnh An Giang.
Vừa ra quyết định khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam 5 đối tượng.
Nguyên là kế toán, kế toán trưởng và các công ty về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Từ năm 2010 đến 2014, công ty cổ phần Việt An do Lưu Bách Thảo.
Nguyên tổng giám đốc, Ngô Văn Thu, tổng giám đốc cùng hai công ty cổ phần.
Xuất nhập khẩu Bình Minh, công ty trách nhiệm hữu hạn Minh Dầu.
Lập 100 bộ hồ sơ vay vốn khống của ngân hàng Vietcombank chi nhánh An Giang.
Trong đó có sự giúp sức của Nguyễn Viết Tuyên, nguyên giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Việt Hưng An Giang, Lưu Bá Phúc, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Bách Phúc.
Và sự tham gia làm hồ sơ chứng từ vay vốn khống của Huyền, Hằng, Trâm, Đào và Khương.
Giúp sức cho ba công ty trên vay vốn chiếm đoạt số tiền trên 601 tỷ đồng.
Ngày 30 tháng 5 năm 2017, Công an tỉnh An Giang đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Vi phạm quy định về cho vay trong hoạt động của các tổ chức tín dụng và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Sáu đối tượng nguyên tổng giám đốc và giám đốc các công ty trên cũng đã bị khởi tố.
Về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Tòa nhân dân tỉnh Bình Phước đã đưa ra xét xử sơ thẩm tuyên phạt Nguyễn Dũng Tuấn.
tuổi, chú huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước, 7 năm tù về tội giết người.
Vụ án này nảy sinh từ mâu thuẫn nhỏ trong lúc rót bia tại quán bia.
Theo cáo trạng, khoảng 16 h ngày 15 tháng 12 năm 2020, Nguyễn Dũng Tuấn cùng nhóm 7 người.
Trong đó có Huỳnh Văn Mãi Em, đánh bia và uống bia tại một quán bia tại thị trấn Đức Phong.
huyện Bù Đăng, tỉnh Bình Phước.
Trong lúc đánh bia, Tuấn nói với em rót bia cho mọi người uống, nhưng em không làm theo.
Nên Tuấn gây sự với em và dẫn đến hai bên đã xảy ra mâu thuẫn thách thức đánh nhau.
Trong lúc xô xát, Tuấn vung cây cơ đánh bia vào đầu em.
Và sau đó Tuấn bỏ đi, còn em được đưa đi cấp cứu nên may mắn thoát chết.
Nhưng tỷ lệ thương tích lên đến 99.
Ngoài mức án 7 năm tù giam, bị cáo Tuấn còn phải bồi thường cho nạn nhân 500 triệu đồng.
Thường xuyên tụ tập đánh bài ăn tiền gây mất an ninh trật tự địa phương.
Sáu đối tượng vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu.
Ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can về tội danh đánh bạc.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, khoảng 13 h ngày 26 tháng 7.
Sáu đối tượng cùng chú huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu đã bị công an huyện Đông Hải bắt quả tang.
Khi đang tổ chức đánh bài ăn tiền tại căn nhà trên địa bàn xã Long Điền, huyện Đông Hải, tỉnh Bạc Liêu.
Lực lượng công an đã thu giữ tại hiện trường 10 bộ bài tay đã qua sử dụng.
Hơn 26 triệu đồng cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Được biết, bà Trương Thị Diệu thường xuyên dùng địa điểm trên đứng ra tổ chức.
Cho các đối tượng tụ tập đánh bài ăn tiền để thu tiền sâu gây mất an ninh trật tự địa phương.
Vào tối qua, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Đà Nẵng phối hợp với Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Đã bàn giao hai đối tượng người Hàn Quốc có lệnh truy nã quốc tế đang lẩn trốn trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Cho cảnh sát Hàn Quốc để phục vụ công tác điều tra.
Hai bị can người Hàn Quốc là John Taiji, 50 tuổi.
Và Nam Ki Won, 51 tuổi, bị tổ chức cảnh sát hình sự quốc tế Interpol truy nã quốc tế.
Trong đó, John Taylor bị Interpol ra lệnh truy nã ngày 23 tháng 7 năm 2021 về hành vi lừa đảo.
Còn Nam Ki Won bị truy nã từ ngày 16 tháng 8 năm 2021 về hành vi gây thương tích thân thể nghiêm trọng cho người khác.
Sau khi đến nhiều nơi, cả hai chọn Đà Nẵng là điểm dừng chân thì bị công an Đà Nẵng phát hiện, bắt giữ vào tối ngày 19 tháng
Trong đó John Tae được phát hiện tại căn hộ trung cư trên đường Bạch Đằng.
Phường Mỹ An, quận Ngũ Hành Sơn.
Còn Nam Ki Won bị bắt khi đang trốn ở một cơ sở kinh doanh lưu trú homestay trên đường Lê Thước, quận Sơn Trà.

Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội đã ra quyết định truy nã đối với ba đối tượng cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Đối tượng Nguyễn Văn Hải, sinh năm 1995, hộ khẩu thường trú tại thôn Ngọc Trì, xã Bình Định, huyện Lương Tài, tỉnh Bắc Ninh, có nốt ruồi cách 2 cm dưới đầu mắt phải.
Đối tượng Ma Quang Tùng, sinh năm 1984, hộ khẩu thường trú tại tổ dân phố Thượng Ba, phường Tây Tựu.
Quận Bắc Từ Liêm, thành phố Hà Nội.
Và đối tượng Vũ Văn Thắng, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại 34 trên 275 Nguyễn Đức Cảnh, phường Cát Dài, quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng, có sẹo chấm cách 1 cm trước đầu lông mày trái.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
quý vị nếu có thông tin hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu mươi chín hai trăm ba mươi bốn năm nghìn tám trăm sáu mươi hoặc sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai
một sáu trăm sáu mươi bảy hoặc cơ quan công an nơi gần nhất
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.